Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đại sứ Canada và đại sứ Vương quốc Bỉ đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp đại sứ Canada, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Việt Nam hoan nghênh chính sách của chính phủ Thủ tướng Trudeau trong tăng cường gắn kết với thế giới, khu vực châu Á Thái Bình Dương, coi trọng và tăng cường quan hệ với Việt Nam.
Chủ tịch nước cho rằng hợp tác hai nước trên bình diện khu vực và quốc tế cần được tăng cường hơn nữa. Hai nước cần tiếp tục phối hợp tại các diễn đàn và cơ chế đa phương quan trọng như Liên Hợp Quốc, APEC, hợp tác với ASEAN, tổ chức Pháp ngữ, hợp tác trong khuôn khổ Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Đại sứ Ping Kitnikon nhấn mạnh, việc Canada và Việt Nam xác lập quan hệ đối tác toàn diện đã tạo cơ sở cho hai nước mở rộng quan hệ trên tất cả các lĩnh vực.
Từ chính trị, quốc phòng an ninh cho đến giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, giao lưu nhân dân. Cùng đó là cơ hội tăng cường hợp tác trên các diễn đàn, tổ chức đa phương.
Canada ủng hộ Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 và tin tưởng Việt Nam sẽ đảm trách tốt vai trò này.
Phát biểu tại buổi tiếp đại sứ Vương quốc Bỉ Jehane Roccat, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam và Bỉ hiện nay là.
Đối tác kinh tế thương mại quan trọng của nhau. Để thúc đẩy hợp tác trong thời gian tới, Chủ tịch nước đề nghị Vương quốc Bỉ thúc đẩy EU sớm ký chính thức Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA tại Bruxelles vào tháng 10 năm 2000.
Hai bên sớm thống nhất khuôn khổ mới để thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp, góp phần đảm bảo an ninh lương thực và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đại sứ Jehane Roccat khẳng định Vương quốc Bỉ sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam thông qua các tổ chức của Bỉ.
Vương quốc Bỉ và một số nước châu Âu sẽ hợp tác thành lập trường Đại học châu Âu tại Việt Nam.
Vương quốc Bỉ coi trọng quan hệ hợp tác với Việt Nam, ủng hộ Việt Nam tăng cường quan hệ với EU, sớm ký kết EVFTA.
Vương quốc Bỉ ủng hộ Việt Nam ứng cử trở thành Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, sẵn sàng chia sẻ với Việt Nam những kinh nghiệm tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.